Trước ý kiến của các nhà khoa học về nguy cơ xóa sổ khu di chỉ khảo cổ vườn chuối ở xã Kim Trung, huyện Hoài Đức.
Sở Văn hóa Thể thao và Hà Nội đã kiểm tra, đồng thời đề xuất tổ chức việc bảo vệ, giữ nguyên hiện trạng của khu vực di chỉ vườn chuối để có quy định chính thức trong việc bảo tồn.
Trong quá trình cải tạo xây dựng khu vực khác, nếu phát hiện khả năng có di tích hoặc di vật, cổ vật, bảo vật quốc gia.
Chủ dự án phải tạm dừng thi công, thông báo và giao nộp cho Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức theo quy định của pháp luật.
Chủ dự án cần phối hợp với các cơ quan chức năng nghiên cứu đề xuất phương án bảo tồn di chỉ vườn chuối.
Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức tăng cường kiểm tra, giám sát quá trình cải tạo, xây dựng công trình ở các khu vực liên quan đến di chỉ để có biện pháp xử lý kịp thời khi phát hiện các dấu tích, di vật, hiện vật.
Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội đề xuất thành phố cho phép sưu tầm tư liệu, hồ sơ khai quật di chỉ vườn chuối, tổ chức khảo sát hiện trạng, tổ chức tọa đàm khoa học, đánh giá giá trị, hiện trạng và đề xuất phương án bảo tồn di chỉ vườn chuối.
Thời gian thực hiện từ tháng 12 năm 2017 đến quý 1 năm 2018.